Do thời tiết có mưa tại nhiều nơi ở khu vực phía Bắc nên một số địa phương đã phải chịu ảnh hưởng không nhỏ do mưa rông gây ra.
Và đáng chú ý là trong tối ngày 29 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa lớn và rông lốc, gây ra nhiều thiệt hại về tài sản của người dân.
Đây là trận rông lốc thứ tư trong thời gian gần đây mà các địa phương của tỉnh Yên Bái phải hứng chịu.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, tính đến 14 giờ ngày 30 tháng 4, đã có 231 nhà bị thiệt hại.
Trong đó có một nhà sập hoàn toàn, 230 nhà bị tốc mái. Mưa rông cũng làm 100 hecta lúa, 23 hecta cây ngô, 21 hecta cây lâm nghiệp bị gãy đổ.
Con da cầm bị chết, một trường tiểu học và trung học cơ sở xã Quy Mông bị tốc mái, ước tính thiệt hại khoảng trên 3 tỷ đồng.
Trong sáng ngày 30 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Trấn Yên đã đi kiểm tra chỉ đạo khắc phục thiệt hại.
Huy động lực lượng đến giúp đỡ các hộ dân lợp lại mái, dựng lại nhà bị tốc mái.
Như vậy, tính riêng trong.
Tháng 4 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã liên tiếp xảy ra 3 đợt mưa đá rông lốc gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.